Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp tp hcm, Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư tp hcm.
Công viên phần mềm Quang Trung đã tổ chức chuỗi hội thảo khu công nghiệp thông minh.
Thông qua hội thảo nhằm kết nối, giúp doanh nghiệp hoạt động trong khu công nghiệp, khu chế xuất tại thành phố.
Có cơ hội tìm hiểu, ứng dụng công nghệ, cải tiến hoạt động quản lý, sản xuất kinh doanh.
Định hướng phát triển theo hình mẫu khu công nghiệp, khu chế xuất thông minh.
Đáp ứng xu thế phát triển của Việt Nam và thế giới.
Tại đây có hơn 20 sản phẩm giới thiệu giải pháp công nghệ ứng dụng trong hoạt động sản xuất.
Quản lý, kinh doanh và thu hút doanh nghiệp, nhà máy tham gia kết nối, giới thiệu ứng dụng.
Giải pháp chuyển đổi số nhằm tăng cường tính kết nối, tương tác hiệu quả trong các khu công nghiệp.
Như giải pháp kết nối giao thương, xây dựng chuỗi cung ứng cho doanh nghiệp.
Hệ thống quan trắc môi trường tự động giúp kiểm soát chất lượng nước thải, không khí.
Giải pháp số hóa, quản lý tài liệu, hệ thống thẻ nhận diện và thanh toán không tiền mặt.